Với tình hình thời tiết nắng nóng như hiện nay thì nguy cơ xảy ra cháy rừng tại nhiều địa phương cũng đang diễn biến phức tạp.
Cục Kiểm lâm vừa đưa ra cảnh báo tại một số khu vực đã nhiều ngày không mưa, nắng nóng, thời tiết khô hanh, có nguy cơ xảy ra cháy rừng rất cao.
Cụ thể các tỉnh Sơn La, Điện Biên, Lai Châu, Bình Định, Phú Yên, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Tháp, An Giang, Trà Vinh, Sóc Trăng, Quảng Bình.
Đều có những diện tích rừng có nguy cơ cháy rất cao ở cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Ngoài ra có 17 tỉnh có diện tích rừng nguy cơ cháy cấp 4, cấp rất nguy hiểm.
Thực tế những ngày qua đã liên tục xảy ra nhiều vụ cháy rừng tại các tỉnh.
Cục Kiểm lâm đề nghị chủ rừng thuộc các địa phương có cấp cảnh báo nguy cơ cháy rừng cao.
Thực hiện ngay các biện pháp phòng cháy chữa cháy rừng theo quy định để tránh bùng cháy lại và lan sang khu vực lân cận.